Tại khu vực miền Bắc, thị trường lợn hơi đứng yên trong ngày hôm nay và dao động trong khoảng 86.000 đồng đến 91.000 đồng một kg.
Tại khu vực miền Trung Tây Nguyên, sau một tuần đầy biến động, hiện đang được thương lái thu mua trong khoảng 81.000 đồng đến 87.000 đồng một kg.
Còn tại miền Nam, giá lợn đang được giao dịch trong khoảng từ 81.000 đồng đến 89.000 đồng một kg.